Thông tin từ Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, huyện Nam Trà My cho biết.
Sau khi phát đi thư kêu gọi, đến nay đơn vị đã tiếp nhận hơn 20 tấn rau củ quả.
Do đồng bào các dân tộc Ca Dong, Xê Đăng, Mờ Nông đóng góp.
Ủng hộ cho người dân ở vùng dịch của tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Trong lúc gặp khó khăn về nhu yếu phẩm.
Nhân dân ở 6 xã gồm Trà Vinh, Trà Vân, Trà Leng, Trà Nam, Trà Linh và Trà Cang.
Đã mang hơn 20 tấn rau củ quả đến ủng hộ nhân dân đồng bằng vùng bị ảnh hưởng.
Bởi dịch covid mười chín gồm thành phố Tam Kỳ, thành phố Hội An và thị xã Điện Bàn.
Đồng thời cũng ủng hộ thêm hơn 10 tấn thực phẩm cho thành phố Đà Nẵng.
Trước đó, ngày 21 tháng 8, sau thư kêu gọi của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Huyện Trà My, nhân dân ở bốn xã Trà Mai, Trà Gion, Trà Dơn, Trà Tập.
Đã ủng hộ hơn 10 tấn rau củ quả cho bà con thành phố Đà Nẵng.